Hai tỉnh Lạng Sơn và Bắc Giang đã phối hợp tổ chức diễn tập ứng phó sự cố đập Cấm Sơn năm 2019.
Tham gia diễn tập có Thiếu tướng Lê Anh Tuấn, Phó Tư lệnh Quân khu 1.
Cùng đại diện các ban ngành liên quan của hai tỉnh Lạng Sơn và Bắc Giang.
Tình huống giả định được đề ra do ảnh hưởng của cơn bão số 3, mực nước các sông lên cao.
Trên địa bàn huyện Hữu Lũng, nhiều xã và nhiều tuyến đường bị ngập lụt.
Mưa lớn cũng làm mực nước hồ Cấm Sơn lên cao, thân đập xuất hiện hiện tượng thấm sủi và sạt trượt mái đập.
Trước tình hình đó, công ty khai thác công trình thủy lợi Bắc Sông Thương buộc phải xả lũ.
Phương án diễn tập thực binh đã được đề ra nhằm phát huy phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó tận dụng tối đa lực lượng tại chỗ.
Chúng tôi tham gia là cùng với lực lượng tại chỗ của Hồ Cẩm Sơn.
Cũng như là của các lực lượng dân quân tự vệ của địa phương là tham gia xử lý, là đóng cọc tràn.
Rồi là xử lý.
Các mạch đùn mạch phổi, rồi là tổ chức là khuân vác đất đá để xử lý các cái chống trượt bảo đảm theo đúng quy định.
Hồ Cấm Sơn là hồ thủy lợi lớn thứ 5 cả nước với sức chứa khoảng 350 triệu mét khối nước.
Do công ty khai thác công trình thủy lợi Bắc Sông Thương quản lý.
Hồ vừa bảo đảm cung cấp nước tưới cho 24 hectare diện tích sản xuất nông nghiệp.
Vừa bảo đảm cung cấp thủy điện, nước sinh hoạt cho người dân ở 6 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Và hai huyện của tỉnh Lạng Sơn.
Vì vậy, việc tổ chức diễn tập lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Tỉnh Bắc Giang thì sẽ vận hành cơ chế đồng thời với Lạng Sơn.
Với cơ quan thường trực thì sẽ báo cáo chủ tịch.
Trưởng ban chỉ huy quân số lão tỉnh Bắc Giang.
Chỉ đạo Ủy ban nhân các huyện, thành phố trong vùng dự kiến ngập lụt.
Triển khai các biện pháp ứng phó, sơ tán nhân dân.
Cũng như là.
Đảm bảo khắc phục và ổn định sản xuất.
Mưa lũ luôn diễn biến bất thường.
Vấn đề bảo đảm an toàn hồ đập đang được các địa phương quan tâm trong mùa mưa bão năm nay.
Việc tổ chức diễn tập ứng phó sự cố hồ Cấm Sơn.
Sẽ làm cơ sở để các đơn vị, địa phương tổ chức diễn tập ở các hồ khác trong thời gian tới.